Ngày hôm qua, mùng 7 tháng 9, Tòa nhân dân huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Vũ Toàn, 45 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, 12 tháng tù về tội giả mạo vị trí công tác.
Trước đó, để tiếp cận với 5 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép bị cách ly tại nơi cách ly, Vũ Toàn đã tự xưng là cán bộ công an, xuất trình thẻ công vụ đặc biệt.
Do nghi ngờ Toàn giả danh cán bộ nhà nước nên lực lượng chức năng đã tiến hành điều tra xác minh và phát hiện thẻ công vụ của Toàn sử dụng là thẻ giả.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Quốc Dinh, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Hòa Hạ, xã Thường Thới Hậu B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Đối
Tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày phải. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Trần Thanh Thảo, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại ấp 1, xã Tân Hội Trung, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, có sẹo chấm cách 1,2 cm trên sau mép phải. Và đối tượng Trần Văn Kiệt, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại ấp An Bình, xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp, phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình, dài 1,8 cm, rộng 0,5 cm, cao 6 cm trên mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an